Theo ông Đoàn Văn Quỳnh, Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Đắk Nông, từ đầu năm cho đến nay.
Tỉnh Đắk Nông đã kỷ luật 29 cán bộ, công chức viên chức liên quan đến các vụ phá rừng quy mô lớn.
Trong đó đã khởi tố bị can một người, buộc thôi việc một người, cách chức 6 người, cảnh cáo 5 người.
Những người còn lại là bị khiển trách và kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Người bị khởi tố bị can là ông Phạm Xuân Sang, nguyên đội trưởng đội phòng chống khủng bố.
Phòng PA 83 Công an tỉnh Đắk Nông về hành vi hủy hoại rừng.
Buộc thôi việc đối với ông Nguyễn Văn Khoa, kiểm lâm địa bàn xã Đắc Hà, huyện Đắk Long.
Ông Nguyễn Đình Dân, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Đắk Song, với vai trò trách nhiệm là người đứng đầu lực lượng kiểm lâm huyện.
Được phân công phụ trách quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn, nhưng đã để xảy ra các vụ phá rừng với diện tích lớn 48,6 hectare.
Nên phải chịu trách nhiệm và xử lý trách nhiệm theo quy định.
Hay ông Đỗ Ngọc Hiếu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long, được giao thực hiện trách nhiệm quản lý rừng.
Bảo vệ rừng đối với các diện tích rừng nằm trên địa giới hành chính của xã.
Nhưng để xảy ra vụ phá rừng với diện tích 46,8 hectare nên phải chịu trách nhiệm và xử lý kỷ luật.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã xảy ra 247 vụ phá rừng, tăng 42% số vụ.
Làm thiệt hại khoảng 240 hectare rừng, tăng 117% diện tích so với cùng kỳ năm 2016.